Chào mừng quý vị đã đến với bản tin COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống.
Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh.
Tại các điểm nóng trong nước và quốc tế.
Mở đầu bản tin là một số thông tin liên quan đến tình hình phòng chống dịch.
Theo đó, Liên đoàn Lao động Tp hcm vừa ban hành công văn về chi hỗ trợ cho đoàn viên.
Người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười.
Vậy những F0 này muốn nhận hỗ trợ cần làm gì? F0.
Để được nhận hỗ trợ từ công đoàn cần có các hồ sơ sau.
Đoàn viên người lao động là F không vi phạm các quy định của pháp luật về phòng chống dịch covid mười chín.
Có triệu chứng bệnh nặng phải điều trị từ 21 ngày trở lên tại bệnh viện, cơ sở y tế.
Được thu dung điều trị covid mười chín theo các giấy tờ xác nhận của cơ quan y tế có thẩm quyền.
Được hỗ trợ tối đa là 3 triệu đồng một người.
Để nhận hỗ trợ này, các F cần có hồ sơ, bản photocopy giấy ra viện.
Hoặc các giấy tờ khác, hồ sơ bệnh án do cơ quan y tế có thẩm quyền cấp đối với ca bệnh f.
Có thể hiện số ngày đã điều trị nội trú hoặc ngày vào viện, ngày ra viện.
Tại bệnh viện, cơ sở y tế được thu dung điều trị covid mười chín.
Đoàn viên người lao động là ca bệnh F không vi phạm các quy định của pháp luật.
Về phòng chống dịch covid mười chín, điều trị ngoại trú từ 21 ngày trở lên.
hoặc điều trị nội trú dưới 21 ngày tại bệnh viện, cơ sở y tế.
Được thu dung điều trị COVID-19 theo các giấy tờ xác nhận của cơ quan y tế có thẩm quyền.
Được hỗ trợ tối đa là 1.500.000 đồng một người.
Đoàn viên người lao động tại các cơ quan đơn vị doanh nghiệp có đóng kinh phí công đoàn.
Bị tử vong do nhiễm virus SARS-CoV-2 thì thân nhân được hỗ trợ 5 triệu đồng một người.
Để nhận hỗ trợ, cần hồ sơ nhận là bản photocopy giấy chứng tử nguyên nhân do mắc COVID-19.
Đoàn viên người lao động là F thuộc các đơn vị kinh tế, sự nghiệp trực thuộc.
Và các công đoàn cơ sở trực thuộc toàn diện Liên đoàn Lao động tp hcm.
Được hỗ trợ mức 1 triệu đồng một người khi điều trị ngoại trú dưới 21 ngày thuộc một trong các trường hợp.
Đang mắc bệnh nan y, bệnh hiểm nghèo, thuộc đối tượng bị tai nạn lao động tỷ lệ 61% trở lên.
Thuộc đối tượng trong chương trình Trái tim nghĩa tình.
Để nhận hỗ trợ, cần có bản photocopy giấy tờ chứng minh thuộc các trường hợp trên.
Trước diễn biến dịch bệnh có những tín hiệu tích cực tại tp hcm.
Cân nhắc những khó khăn của các doanh nghiệp sau nhiều tháng chống chọi với đại dịch.
Sở Văn hóa và Thể thao tp hcm đã có văn bản gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố.
Về đề xuất cho phép dịch vụ karaoke, vũ trường và câu lạc bộ khiêu vũ mở cửa trở lại.
Cụ thể, Sở Văn hóa Thông tin Tp hcm đề xuất cho phép dịch vụ karaoke, vũ trường và câu lạc bộ khiêu vũ hoạt động trở lại.
Nhằm đáp ứng nhu cầu việc làm và hoạt động vui chơi giải trí cho người dân.
Cũng như thúc đẩy các hoạt động phục vụ khách du lịch, từng bước khôi phục nền kinh tế.
Cơ quan này lý giải tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tp hcm đã từng bước được kiểm soát tốt.
Tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi cao, hầu hết hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ đều đã đi vào hoạt động.
Đồng thời, bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 đối với những loại hình kinh doanh này cũng đã có.
Sở Văn hóa Thông tin thành phố nhấn mạnh các cơ sở karaoke cần đảm bảo khoảng cách giữa các khách từ 4 mét trở lên.
Không bao gồm công trình phụ. Các khoảng cách này với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.
Trước những lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch thời điểm giáp Tết, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng, người dân nên thay đổi thói quen đi đến nhà nhau chúc mừng.
Dịp Tết Nguyên đán. Khuyến cáo 5K là hạn chế tụ tập đông người, hạn chế đi đến nhà nhau tổ chức ăn uống.
Đặc biệt là người đi từ vùng dịch về.
Trả lời câu hỏi về việc có nên hạn chế việc đi lại về quê để tránh lây lan dịch bệnh.
Tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng việc đi lại thì không có vấn đề gì lớn.
Nhưng nếu trong quá trình cần thiết thì không nên di chuyển, đi lại khi dịch COVID-19 đang căng thẳng.
Quan trọng là việc tụ tập đông người, đi về di chuyển tới các nơi nguy hiểm hay không phụ thuộc vào hành vi của con người.
Ông ví dụ như bản thân tôi về quê mà giữ gìn, không tiếp xúc với ai thì cũng không có vấn đề gì.
Dịp cuối năm cũng có nhiều ngày lễ như Noel, Tết Dương lịch.
Nhiều người sẽ tụ họp vui chơi, đến các điểm này điểm khác, gặp nhau tiệc tùng.
Tiếp xúc không đeo khẩu trang thì rất nguy hiểm.
Nhưng nếu chỉ đi đường, đeo khẩu trang, không nói chuyện, tiếp xúc với ai thì nguy cơ không cao.
Tôi nghĩ rằng phải tăng cường tuyên truyền, truyền thông cảnh báo nguy cơ cho người dân.
Nhưng việc tuyên truyền này phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể.
Chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm COVID-19, có bằng chứng để thuyết phục người dân.
Ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm do không đeo khẩu trang.
Do ngập người từ vùng này vùng kia về.
Trao đổi về việc một số tỉnh yêu cầu cách ly người từ Hà Nội về.
Ông Nguyễn Huy Nga cho rằng việc ra yêu cầu cách ly người về từ Hà Nội là không có căn cứ.
Bởi có phải ai về từ Hà Nội cũng bị mắc covid mười chín đâu.
Phải suy nghĩ thích ứng với dịch.
Ông nhấn mạnh phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay.
Sau kỳ nghỉ lễ về thì tp hcm bùng phát dịch.
Dịch COVID-19 đã xuất hiện các biến thể mới lây lan nhanh.
Ý thức nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa, đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay, một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ.
Thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Địa phương phải nộp ngân sách lớn, họ rất lo, họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được.
Họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Bây giờ cũng không thể truy vết được hết các trường hợp F ở cộng đồng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng vào bệnh viện.
Khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Chúng ta cần tập trung điều trị cho những người bị nặng.
Trong khi đó, có thể tính tới việc mạnh dạn thử nghiệm một số loại thuốc thảo mộc đông y mà chúng ta sẵn có.
Bởi kinh nghiệm phòng chống bệnh của ta và thế giới cho thấy.
Có nhiều chất chiết xuất từ thuốc thảo mộc đông y có tác dụng diệt được virus.
Ông cũng cho rằng vừa phải tuyên truyền, vừa phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Còn cơ hội gặp được người thân gia đình là mừng rồi, nên bó hẹp trong gia đình đó thôi.
Đừng để sau một cái Tết lại chạy đôn chạy đáo vì dịch bệnh.
Đừng để vài ngày Tết ảnh hưởng đến cả vài tháng, vài năm sau.